Còn tại tỉnh Cà Mau, đối tượng Phạm Minh Hải trú tại đường Quang Trung, thành phố Cà Mau.
Vừa bị công an thành phố Cà Mau bắt tạm giam về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Vào khoảng 19 h ngày 14 tháng 6, Hải cùng với hai người bạn tổ chức nhậu tại nhà.
Lúc này anh Vương Tấn Phú ghé vào nhà mời Hải mua vé số.
Giữa anh Phú và Hải đã xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc tức giận, Hải đã đánh anh Phú liên tiếp làm anh Phú ngã xuống đường bất tỉnh.
Đến ngày 16 tháng 6, anh Phú đã tử vong tại nhà.
Cơ quan chức năng đã tiến hành khám nghiệm tử thi, xác định anh Phú chết là do chấn thương sọ não.